Tiếp tục thông tin về công tác cứu trợ các nạn nhân trong thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Ngày 9 tháng 2 theo giờ địa phương, đoàn xe cứu trợ đầu tiên đã có mặt tại khu vực Tây Bắc Syria do phe đối lập kiểm soát.
Trong khi đó, các máy bay chở hàng viện trợ từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Nga, Iran và các quốc gia khác.
Đã tới sân bay do chính phủ Syri kiểm soát ở Damas, Aleppo và Latakia từ đầu tuần.
Lực lượng cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm những người sống sót còn mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Trong tuyên bố ngày hôm qua, Liên Hợp Quốc nhấn mạnh sự cần thiết phải tránh chính trị hóa viện trợ cho các nạn nhân động đất ở Syria.
Quốc gia đang phải đối mặt với các lệnh trừng phạt quốc tế, đồng thời hối thúc Mỹ và Liên minh châu Âu đảm bảo công tác viện trợ không có trở ngại nào.
Trong khi đó, đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về Syria nhấn mạnh cần đưa viện trợ đến các khu vực do chính quyền Damas kiểm soát.
Cũng như những khu vực do lực lượng đối lập nắm giữ để khắc phục hậu quả của động đất.